Thưa quý vị, trong ngày hôm qua thì các trường đại học trên cả nước đã công bố điểm chuẩn xét tuyển.
Theo kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm hai nghìn hai mươi.
Nhìn chung, điểm chuẩn năm nay có xu hướng tăng so với năm 2022.
Đặc biệt là đối với các ngành học hot có nhu cầu tuyển sinh cao.
Vâng, tuy nhiên thì điểm chuẩn năm nay đã cho dư luận cũng như là học sinh đi từ bất ngờ này đến bất ngờ khác.
Khi mà có đến hai thủ khoa khối A toàn quốc nhưng lại không đủ điểm đỗ nguyện vọng một của mình.
Nội dung như thế nào, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi tiểu mục Cư dân mạng ngay sau đây.
Sau khi nhiều trường đại học trên cả nước công bố điểm chuẩn xét tuyển.
Theo kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023.
Cho thấy điểm chuẩn năm nay có xu hướng tăng so với năm 2022.
Đặc biệt là đối với các ngành học hot có nhu cầu tuyển sinh cao.
Trong đó, nhóm ngành sức khỏe tiếp tục có điểm chuẩn cao nhất trong kỳ tuyển sinh đại học năm 2023.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Phổ điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023 có xu hướng nhích lên ở nhiều môn thi.
Đặc biệt là môn toán và ngữ văn.
Do đó, giúp các thí sinh có cơ hội trúng tuyển vào các trường đại học, cao đẳng top đầu.
Song cư dân mạng lại đặt câu hỏi, vì sao điểm chuẩn vào đại học ngày càng cao như vậy?
Công nhận điểm chuẩn các trường cao thật, giờ học sinh giỏi quá nhiều.
Liệu có phản ánh đúng thực lực hay không?
Tôi thấy giờ các cháu điểm thi cao quá, nhìn chóng cả mặt.
Ngày xưa còn có các em, các cháu học cao đẳng, trung cấp.
Giờ hỏi đến em nào cũng học đại học.
Năm nay không ai trượt đại học thì phải.
Điểm chuẩn năm nay cũng đi từ bất ngờ này đến bất ngờ khác.
Ngành khoa học máy tính của Đại học Bách khoa Hà Nội.
Đang gây bất ngờ khi có điểm chuẩn 29,42 điểm.
Với lý do xét tuyển bằng phương thức tài năng, xét tuyển thẳng.
Hay xét tuyển thi đánh giá tư duy. Đó chính là lý do điểm chuẩn của ngành năm nay cao chót vót.
Đến nỗi hai thủ khoa khối A toàn quốc thiếu 0,21 điểm.
Đành phải ngậm ngùi chào từ biệt nguyện vọng một của mình.
Là vào học ngành đang hot nhất của Đại học Bách Khoa.
Ưu tiên gì đi nữa thì thủ khoa mà không đậu nó có gì sai sai.
Giống như Đỗ Trọng Nguyên mà vẫn quét lá đa.
Con tôi cả điểm ưu tiên được 26,9 điểm.
Cũng trượt hết nguyện vọng. Trung bình gần 9 điểm một môn vẫn trượt.
Giờ nhận thấy các em đang chạy theo những ngành đang hot hiện tại.
Thi điểm cao vẫn không đỗ, thật lãng phí cho các ngành khác.
Tôi thấy nguyện vọng 1, nhiều em học sinh thường lựa chọn những ngành nghề lấy điểm rất cao.
Sau đợt tuyển sinh năm nay cũng là bài học để các em học sinh lựa chọn theo đúng năng lực của mình.
Hãy nên nhớ, rất nhiều con đường đi đến thành công luôn chờ đợi chúng ta ở phía trước.
Không chỉ là cánh cổng.
Một số ngành thì cao chót vót.
Có ngành thì lại đi xuống.
Điều này cho thấy công tác phân tích dự báo nhu cầu và tâm lý của người học chưa tốt.
Bác loạn thông tin hướng nghiệp.
Cư dân mạng cho rằng.
Công tác giáo dục hướng nghiệp cần làm bài bản.
Và tổ chức trải nghiệm nghề nghiệp cho học sinh một cách đa dạng.
Việc tư vấn hướng nghiệp cần phải phân tích được xu hướng.
Dự báo nhu cầu thị trường lao động.
Có như vậy.
Sẽ không còn tình trạng chênh lệch quá mức.
Giữa các ngành nghề hiện nay.
Tôi thấy hướng nghiệp ngay từ cấp trung học cơ sở là cách làm bài bản nhất.
Công tác hướng nghiệp phải được triển khai.
Kiểm soát một cách nghiêm túc.
Nhiều em khi hỏi về chương trình đào tạo của ngành mình đăng ký.
Đọc đề án tuyển sinh của trường.
Số lượng chỉ tiêu tuyển theo phương thức vào ngành.
Thì các em hoàn toàn không biết.
Nếu như vậy.
Sẽ khó mà lựa chọn được ngành nghề tốt nhất.
Với những nội dung mà chúng tôi vừa đề cập.
Xung quanh điểm chuẩn vào đại học mà các trường mới công bố.
Quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn như thế nào?
Hãy chia sẻ với chúng tôi, đặc biệt là đối với các ngành học hot có nhu cầu tuyển sinh cao.
Trong đó, nhóm ngành sức khỏe tiếp tục có điểm chuẩn cao nhất trong kỳ tuyển sinh đại học năm 2023.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
khu điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm hai nghìn hai mươi ba
Có xu hướng nhích lên ở nhiều môn thi.
Đặc biệt là môn toán và ngữ văn.
Do đó, giúp các thí sinh có cơ hội trúng tuyển vào các trường đại học, cao đẳng tốt đầu.
Song cư dân mạng lại đặt câu hỏi.
Vì sao điểm chuẩn vào đại học ngày càng cao như vậy?
Công nhận điểm chuẩn các trường cao thật.
Giờ học sinh giỏi quá nhiều.
Liệu có phản ánh đúng thực lực hay không?
Tôi thấy giờ các cháu điểm thi cao quá.
Nhìn chóng cả mặt.
Ngày xưa còn có các em, các cháu học cao đẳng, trung cấp.
Giờ hỏi đến em nào cũng học đại học.
Năm nay không ai trượt đại học thì phải.
Điểm chuẩn năm nay cũng đi từ bất ngờ này đến bất ngờ khác.
Ngành khoa học máy tính của Đại học Bách khoa Hà Nội.
Đang gây bất ngờ.
Khi có điểm chuẩn 29,42 điểm.
Với lý do xét tuyển bằng phương thức tài năng.
Xét tuyển thẳng.
Hay xét tuyển thi đánh giá tư duy.
Đó chính là lý do điểm chuẩn của ngành năm nay cao chót vót.
Đến nỗi hai thủ khoa khối A toàn quốc.
Thiếu 0,21 điểm.
Đành phải ngậm ngùi chào từ biệt.
Nguyện vọng 1 của mình.
Là vào học ngành đang hot nhất của Đại học Bách Khoa.
Ưu tiên gì đi nữa thì thủ khoa mà không đậu.
Nó có gì sai sai.
Giống như Đỗ Trọng Nguyên mà vẫn quét lá đa.
Con tôi cả điểm ưu tiên được 26,9 điểm.
Cũng trượt hết nguyện vọng.
Trung bình gần 9 điểm một môn vẫn trượt.
Giờ nhận thấy các em đang chạy theo những ngành đang hot hiện tại.
Thi điểm cao vẫn không đỗ.
Thật lãng phí cho các ngành khác.
Tôi thấy nguyện vọng 1, nhiều em học sinh thường lựa chọn những ngành nghề lấy điểm rất cao.
Sau đợt tuyển sinh năm nay.
Cũng là bài học để các em học sinh lựa chọn theo đúng năng lực của mình.
Hãy nên nhớ.
Rất nhiều con đường đi đến thành công luôn chờ đợi chúng ta ở phía trước.
Không chỉ là cánh cổng đại học.
Một số ngành thì cao chót vót.
Có ngành thì lại đi xuống.
Điều này cho thấy công tác phân tích dự báo nhu cầu và tâm lý của người học.
Bác loạn thông tin hướng nghiệp.
Cư dân mạng cho rằng.
Công tác giáo dục hướng nghiệp cần làm bài bản.
Và tổ chức trải nghiệm nghề nghiệp cho học sinh một cách đa dạng.
Việc tư vấn hướng nghiệp cần phải phân tích được xu hướng.
Dự báo nhu cầu thị trường lao động.
Có như vậy.
Sẽ không còn tình trạng chênh lệch quá mức giữa các ngành nghề hiện nay.
Tôi thấy hướng nghiệp ngay từ cấp trung học cơ sở là cách làm bài bản nhất.
Công tác hướng nghiệp phải được triển khai, kiểm soát một cách nghiêm túc.
Nhiều em khi hỏi về chương trình đào tạo của ngành mình đăng ký.
Đọc đề án tuyển sinh của trường.
Số lượng chỉ tiêu tuyển theo phương thức vào ngành.
Thì các em hoàn toàn không biết.
Nếu như vậy.
Sẽ khó mà lựa chọn được ngành nghề tốt nhất.
Với những nội dung mà chúng tôi vừa đề cập.
Xung quanh điểm chuẩn vào đại học mà các trường mới công bố.
Quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn như thế nào?
Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage.
Của truyền hình Công an Nhân dân.